Đô thị tuần này, chúng tôi sẽ đề cập câu chuyện thành phố Hồ Chí Minh thúc đẩy hoạt động đổi mới sáng tạo.
Phần tiếp theo, như thường lệ, sẽ là một công nghệ thông minh. Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Đô thị 4.0 Smart City, hiện đại, xanh, sạch chính là những gì mà công ty cổ phần tinh học Lạc Việt muốn mang đến cộng đồng.
Bằng những sản phẩm thiết thực ở nhiều lĩnh vực phong phú.
Còn đây là những robot có khả năng tự động cao, được chế tạo bởi một đội ngũ kỹ sư là người Việt.
Các giải pháp phần mềm ứng dụng, nhiều dự án khởi nghiệp của người Việt cũng sẽ được thế giới biết đến nhiều hơn.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp kết nối với các bạn đó và đưa các bạn đó vào trong các.
Chuỗi giá trị của chúng tôi. Và Sao Bắc Đẩu cũng đã trao đổi với một số đối tác nước ngoài.
Để có thể xây dựng các cái trung tâm đổi mới sáng tạo ở các nước khác nhằm đưa các sản phẩm của Việt Nam mà ra toàn cầu.
Đô thị sáng tạo với dân số gần 1 triệu người làm hạt nhân để thành phố triển khai cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Với ba chức năng cơ bản gồm trung tâm nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ.
Trung tâm giáo dục, đào tạo nhân lực chất lượng cao, trung tâm sản xuất, kinh doanh sản phẩm, dịch vụ công nghệ cao.
Thành phố Hồ Chí Minh đang phát huy thế mạnh của 372.000 doanh nghiệp, đóng góp vào việc xây dựng các phân khu.
Bên cạnh đó, thành phố có sự gắn kết bốn nhà, đó là nhà nước, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học và nhà đầu tư tài chính.
Hình thành các chuỗi giá trị gia tăng từ khâu nghiên cứu khoa học, nghiên cứu ứng dụng, thiết kế sản phẩm.
Sản xuất sản phẩm phụ trợ, sản xuất sản phẩm công nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp công nghệ cao.
Tiêu thụ sản phẩm và cung ứng dịch vụ.
Khu đô thị sáng tạo hướng Đông sẽ trở thành lõi trung tâm kinh tế sầm uất, giáo dục khoa học sáng tạo mở, phát triển bậc nhất Việt Nam và Đông Nam Á.
Đô thị sáng tạo mở ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát triển theo mô hình hoàn toàn mở, đúng nghĩa về tư duy và mô hình thử nghiệm.
Khi triển khai, chú trọng các chức năng giáo dục, nghiên cứu, kinh tế, quốc tế, là khu vực đào tạo chấn hưng nền giáo dục.
Trong tất cả các lĩnh vực tiên phong về khoa học kỹ thuật, kinh tế, y tế, được phát triển song song với quá trình nghiên cứu trình độ cao.
Tiếp đó sẽ là khu vực nghiên cứu khoa học kỹ thuật chuyên sâu theo chiến lược đặc biệt của Chính phủ và Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có những trung tâm nghiên cứu mô hình thử nghiệm tiến bộ khoa học công nghệ về trí tuệ nhân tạo, siêu thông minh.
Và những mô hình thương mại kinh tế mới mang tính toàn cầu.
Để đẩy nhanh tốc độ triển khai thực hiện khu đô thị sáng tạo, mới đây tp Hcm đã giao quận Thủ Đức phối hợp các sở ngành liên quan.
Tập trung tháo gỡ những khó khăn, vướng mắt liên quan công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, tái định cư của dự án khu đô thị đại học.
Cùng với đó, Sở Quy hoạch Kiến trúc Tp Hcm được giao chủ trì, phối hợp với Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Ra soát, nghiên cứu, đề án quy hoạch khu Đông Bắc thành phố thành khu đô thị sáng tạo.

Cơ sở 80 đại học cao đẳng, hàng chục viện nghiên cứu đây, đó là cái tài nguyên mà chúng ta có được, phải phát huy cái này.
Đôi khi không chú ý đầy đủ cái này. Đôi khi mình nói về đất, mình nói về tiền, mình nói về người.
Nhưng mà cái năng lực nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ là một tài nguyên phải tích lũy.
Đặt mục tiêu đạt vị trí xứng đáng trên bản đồ các thành phố thông minh, sáng tạo của thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh nỗ lực hình thành môi trường để doanh nghiệp thực sự trở thành động lực của đô thị sáng tạo.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác cải cách hành chính, bảo đảm một môi trường kinh doanh thông thoáng.
Một khung pháp lý minh bạch, sẵn sàng đáp ứng, hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Những định hướng có tính đột phá của thành phố đang được thực hiện, hy vọng sẽ mang đến những thành công.
Khu đô thị sáng tạo Đông sớm được hình thành, thực sự là hạt nhân thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Không chỉ của thành phố mà cho cả khu vực.
Thưa quý vị và các bạn, Thành phố Hồ Chí Minh và khu đô thị sáng tạo sẽ có những tiêu chí cụ thể.
Để tạo ra nguồn nhân lực đáp ứng ngay các ngành nghề có lợi thế cạnh tranh, đúng thế mạnh của thành phố.
Thời gian tới, thành phố đưa nội dung đô thị sáng tạo vào chương trình nghiên cứu giảng dạy.
Ở các bậc trung học phổ thông, cơ sở, các dự án nghiên cứu khoa học, xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh.
Góp phần tích cực xây dựng đô thị sáng tạo khu đông thành phố.
Tiếp theo, xin mời quý vị theo dõi phóng sự về đào tạo robot tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm đào tạo khu công nghệ cao có 12 robot, trong đó có 10 robot công nghiệp và nhiều công nghệ tự động hóa hiện đại.
Trong năm 2017, trung tâm đã đào tạo 62 nguồn nhân lực chuyên sâu về tự động hóa và cơ khí.
Trong năm 2018, mục tiêu đặt ra là đào tạo từ 120 đến 150 nguồn nhân lực chuyên sâu về robot tự động công nghiệp. Tụi em tới đây học tập được trang thiết bị hiện đại, sự hướng dẫn tận tình cũng như là tìm hiểu thêm về những máy móc ở trường không thể nào dạy hết cho tụi em được. Tụi em học ở trường là nghiêng về lý thuyết, ở đây là nghiêng tụi em được thực hành nhiều hơn, giúp cho tụi em có những trải nghiệm tốt cho việc con đường học.